Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Đã bắt được hung thủ giết người trên phố Vương Thừa Vũ cách đây 3 ngày.
Theo đó, danh tính nghi phạm là Hoàng Văn Thành, sinh năm 1998 ở Thái Nguyên.
Nạn nhân trong vụ án mạng là chị P, sinh năm 2003 ở Lai Châu, là bạn gái cũ của Thành.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 12 tháng 1, tại trước nhà số 82 Vương Thừa Vũ đã xảy ra vụ án mạng.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã xác định được nghi can, đồng thời vận động đối tượng ra đầu thú để đảm bảo an toàn.
Vì đối tượng đã xuất hiện tâm lý tiêu cực.
Ngay trong đêm ngày hôm qua, ngày 14 tháng 1, nghi phạm Hoàng Văn Thành lẩn trốn ở quận Long Biên.
Đã đến công an quận Thanh Xuân để đầu thú.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn tình cảm giữa nạn nhân và Thành.
Hai người từng có thời gian gắn bó, tuy nhiên đã chấm dứt từ lâu nhưng Thành vẫn cố gắng theo đuổi nạn nhân.
Khi biết chị P có bạn trai mới, Thành đã tìm gặp P và dẫn đến vụ việc thương tâm trên.
Hiện cơ quan công an đang hoàn thành các thủ tục pháp lý để nhanh chóng xử lý Thành theo đúng quy định của pháp luật.